Hội đồng Nhân dân tỉnh Hưng Yên đã tập huấn bồi dưỡng kỹ năng nghiệp vụ đại biểu Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh và cấp huyện năm 2018 cho hơn 200 đại biểu trên địa bàn.
Chương trình bồi dưỡng gồm các nội dung chuyên đề, nội dung cơ bản của luật tổ chức chính quyền địa phương, luật đầu tư công, kỹ năng giám sát hoạt động tư pháp của Hội đồng Nhân dân các cấp.
Thực hiện nghị quyết của Quốc hội về việc lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bầu hoặc phê chuẩn.
Hội đồng nhân dân trong quyết định dự toán thu chi, phân bổ điều chỉnh và phê chuẩn quyết toán ngân sách địa phương. Hội đồng nhân dân trong quyết định chủ trương đầu tư chương trình, dự án ở địa phương.
Qua khóa tập huấn, các học viên được trang bị kiến thức, kỹ năng, nghiệp vụ đại biểu Hội đồng Nhân dân nhằm nâng cao trình độ nghiệp vụ của đại biểu Hội đồng Nhân dân, hoạt động của Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh và cấp huyện ở tỉnh Hưng Yên.